Hôm nay ngày 21 tháng 9, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do Trương Hồ Phương Nga, 29 tuổi, Hoa hậu người Việt tại Nga và Nguyễn Đức Thùy Dung, 27 tuổi, ngụ quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh thực hiện.
Trương Hồ Phương Nga đăng quang Hoa hậu người Việt tại Nga năm 2017 và hồi hương về Việt Nam năm 2018.
Đến ngày 19 tháng 3 năm 2015 bị bắt tạm giam vì tội lừa đảo.
Do đã quen biết với ông CTM ngụ quận 3 nên khoảng tháng 7 năm 2012, Nga cùng Nguyễn Đức Thùy Dung.
Cùng nhau lập kế hoạch chiếm đoạt tiền của ông M bằng việc giúp mua nhà giá rẻ.
Ông M đã chuyển tổng cộng 16,5 tỷ đồng và được Nga viết giấy biên nhận.
Tuy nhiên, sau 30 ngày không thấy Nga làm thủ tục sang tên nên ông M đi tìm và biết Nga đã lừa mình.
Sau đó, ông M tố cáo Nga và Dung.
Tuy nhiên, trong suốt quá trình điều tra, truy tố vụ án, Nga không trả lời bất kỳ câu hỏi nào của cơ quan điều tra.
Phiên tòa hôm nay, bị cáo Nga thừa nhận đã viết biên nhận về việc nhận 16,5 tỷ đồng để mua nhà.
Nhưng thực tế, tiền này là thỏa thuận sống với ông CTM 7 năm, không cần hôn thú.
Nga chỉ cần ông M có trách nhiệm với mình vì ông M đã có gia đình.
Ngoài ra, bị cáo nói mình đã bị oan và khiếu nại kết luận điều tra và cáo trạng đã nêu.
Nhận thấy vụ án còn nhiều nội dung chưa được làm rõ nên hội đồng xét xử quyết định trả hồ sơ để cơ quan chức năng điều tra bổ sung.